Chiều qua mùng 10 tháng 12 theo giờ Ấn Độ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Tổng thống Ấn Độ Pranab Mukherjee.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh Việt Nam đánh giá cao khẳng định của Tổng thống Pranab Mukherjee.
Coi Việt Nam là một trụ cột rất quan trọng trong chính sách hướng đông của Ấn Độ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ chính sách hành động hướng Đông.
Và sự gia tăng hiện diện, kết nối của Ấn Độ với khu vực Đông Nam Á, ủng hộ Ấn Độ có vị trí xứng đáng trong cộng đồng thế giới.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn và đánh giá cao lập trường tích cực của Ấn Độ về vấn đề Biển Đông.
Về phần mình, Tổng thống Ấn Độ Pranab Mukherjee bày tỏ vui mừng khi nhận thấy Việt Nam đã đạt được những thành tựu quan trọng.
Trong công cuộc đổi mới cũng như trong nỗ lực xóa đói giảm nghèo.
Tổng thống cho rằng Ấn Độ và Việt Nam cần tăng cường hợp tác kinh tế, đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp xúc tiến trao đổi thương mại.
Tạo môi trường thuận lợi cho các nhà đầu tư, thực hiện thành công mục tiêu đưa kim ngạch hai chiều đạt 15 tỷ usd vào năm 2025.
Như lãnh đạo cấp cao hai nước đã thống nhất.
Hai nước cũng cần đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực năng lượng, nhất là năng lượng hạt nhân, năng lượng tái tạo và các năng lượng sạch không ảnh hưởng tới môi trường.